Sáng 11 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành hậu cần quân đội.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu gửi lãng hoa chúc mừng.
Dưới sự lãnh đạo của Quân ủy Trung ương, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng, ngành hậu cần quân đội đã tham mưu với Đảng.
Nhà nước, Chính phủ xây dựng tiềm lực và thế trận hậu cần của quốc phòng toàn dân, tích cực chỉ đạo.
Hướng dẫn xây dựng và hoạt động hậu cần khu vực phòng thủ, bảo đảm tốt hậu cần cho phòng chống thiên tai.
Dịch bệnh, cứu hộ, cứu nạn.
Ngành hậu cần quân đội tiếp tục có nhiều đóng góp to lớn trong sự nghiệp xây dựng quân đội.
Củng cố quốc phòng, bảo vệ quốc phòng.
Tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nghe Bệnh viện 103 Quân đội Lào và Bệnh viện Quân y 175 trên huyện đảo Trường Sa.
Báo cáo kết nối hệ thống y học từ xa trong các bệnh viện quân đội.
Đây là hệ thống telemedicine hiện đại nhất hiện nay do Bộ Quốc phòng Việt Nam giúp Bộ Quốc phòng Lào.
Nhằm nâng cao hơn nữa công tác khám chữa bệnh của Bệnh viện 103 nói chung và hệ thống y tế Lào nói riêng.
Thành tiệu của công tác hậu cần quân đội trong 70 năm qua là sự nỗ lực phấn đấu không mệt mỏi.
Của đội ngũ cán bộ, nhân viên, chiến sĩ ngành hậu cần quân đội.
Càng trong khó khăn, gian khổ, hy sinh thì càng phát huy cao độ ý chí quyết tâm.
Phấn đấu trí tuệ và nghị lực phi thường của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tinh thần đó được thể hiện trên mọi mặt công tác hậu cần.
Nghìn người như một đều hướng ra tiền tuyến, hướng ra phía trước, hướng về bộ đội.
Không có đèn thì đốt đuốc cho xe chạy, không có đuốc thì người chiến sĩ hậu cần trở thành cọc tiêu dẫn lối cho xe đi.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất cho Tổng cục Hậu cần Bộ Quốc phòng.